Thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Đầm Hà, Quảng Ninh.
Mới đây, đơn vị đã xử trí cấp cứu và mổ lấy thai thành công.
Cho một trường hợp sản phụ bị phản vệ nặng sau khi sử dụng thuốc hạ áp.
Theo đó, sản phụ mang thai 40 tuần tiền chuyển dạ đẻ kèm tăng huyết áp.
Nhập viện Trung tâm Y tế huyện Đầm Hà theo dõi, chờ đẻ và sử dụng thuốc hạ áp.
Dành cho phụ nữ mang thai.
Tuy nhiên, sau hơn một giờ dùng thuốc, sản phụ xuất hiện mẩn đỏ toàn thân.
Khó thở, phù tay chân và tụt huyết áp.
Ngay sau đó, bệnh nhân được các bác sĩ khoa chăm sóc sức khỏe sinh sản và phụ sản.
Hội chẩn với khoa phẫu thuật gây mê hồi sức cấp cứu chống độc và được chẩn đoán.
Sốc phản vệ độ 3.
Ngay lập tức, các bác sĩ tiến hành hồi sức cấp cứu, chống sốc tích cực ngay tại khoa.
Sau 30 phút cấp cứu, huyết áp bệnh nhân tạm ổn định nhưng thai nhi có dấu hiệu suy thai cấp.
Các bác sĩ khoa chăm sóc sức khỏe sinh sản và phụ sản tiếp tục hội chẩn với Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh.
Và được chỉ định vừa hồi sức cấp cứu sản phụ vừa phẫu thuật lấy thai.
Sau gần 1 giờ phẫu thuật, kíp mổ do bác sĩ chuyên khoa 1 Lê Anh Quyến, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Quy Thị Hường, bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Đức Thịnh cùng ekip phẫu thuật gây mê.
Và cấp cứu sơ sinh đã phẫu thuật lấy thai thành công.
Sản phụ sau mổ tiếp tục được thở máy và sử dụng thuốc vận mạch.
Đến 16 giờ, sản phụ qua cơn nguy kịch, không còn sử dụng máy thở nhưng vẫn duy trì thuốc vận mạch liều thấp.
Theo các bác sĩ, sốc phản vệ nặng do thuốc hạ áp đường uống rất nguy hiểm.
Đây là trường hợp đầu tiên gặp trên sản phụ tại đơn vị.
Sản phụ mang thai lần đầu, trong suốt thai kỳ không đến cơ sở y tế khám thai.
Và làm các xét nghiệm cần thiết, chỉ siêu âm 4 lần tại các phòng khám tư nhân.
Sốc phản vệ là một kiểu phản ứng dị ứng cấp tính nặng và đe dọa trực tiếp tới tính mạng nếu không được điều trị kịp thời.
Một số trường hợp có thể xác định được nguyên nhân gây ra sốc phản vệ.
Nhưng một số khác lại rất khó để có thể xác định bởi nguyên nhân gây ra có thể là có sự kết hợp của nhiều nguyên nhân khác nhau.
Việc chẩn đoán càng trở nên khó khăn hơn.
Khoảng 20% những trường hợp bị sốc phản vệ không xuất hiện các triệu chứng ở da hay niêm mạc.
Số khác lại xuất hiện triệu chứng ở hệ tuần hoàn như giảm huyết áp.
Sốc phản vệ là một tình trạng phản ứng dị ứng của cơ thể trước cái sự xâm nhập của chất lạ.
Tuy nhiên trên một số người hoặc trong một số điều kiện cụ thể nào đấy thì cái phản ứng này nó quá mạnh mẽ.
Mà nó gây ra tình trạng sốc phản vệ và bệnh nhân có thể tử vong nhanh chóng nếu mà không được điều trị kịp thời.
Nhưng các cái nhà khoa học người ta chia ra năm cái yếu tố mà có thể gây ra sốc phản vệ.
Nhóm thứ nhất là do thuốc, ví dụ như kháng sinh này hoặc các cái thuốc chống viêm giảm đau, các thuốc cản quang chẳng hạn.
Cái thứ hai là các cái loại thực phẩm thông thường, ví dụ như là lạc, ví dụ trứng, sữa cũng có thể gây ra tình trạng sốc phản vệ.
Nhóm thứ ba là các cái nọc độc của con rắn này hoặc là con ong vò vẽ cũng có thể gây ra tình trạng sốc phản vệ.
Thứ tư là các cái protein lạ, ví dụ như là các cái chế phẩm mà có chứa kháng huyết thanh chống nọc rắn này, chống uốn ván hoặc chống dại chẳng hạn.
Tiêm vào cơ thể cũng có thể gây ra tình trạng sốc phản vệ.
Và cuối cùng là các cái sản phẩm từ mủ cao su, các cái latex, các cái dụng cụ y tế hoặc găng tay mà nó có chứa latex thì nó cũng có thể gây ra tình trạng sốc phản vệ ở một số bệnh nhân.
Cái triệu chứng của sốc phản vệ nó như thế nào?
Triệu chứng của sốc phản vệ ở mức nhẹ là do tăng tiết histamin, nó gây ra các tình trạng dị ứng ở trên da, có thể gây ngứa này, có thể gây nổi mẩn hoặc là các cái mảng mày đay rất là to.
Đấy là mức độ nhẹ.
Nặng hơn nữa là cái tình trạng histamin nó tăng tiết ấy, nó gây giãn mạch, nó gây thoát dịch ra khỏi ngoài lòng mạch thì nó làm cho bị tụt huyết áp.
Và tụt huyết áp thì là cơ thể thích nghi bằng cách là mạch nó nhanh lên rồi gây co thắt đường thở, khiến bệnh nhân tím tái và có thể gây ra thiểu niệu.
Đấy là tình trạng nặng hơn nữa.
Còn nặng hơn nữa thì là có thể là bị suy hô hấp, bị suy tuần hoàn, trụy tim mạch, suy thận cấp và có thể hôn mê, thậm chí là tử vong nhanh chóng nếu mà không được điều trị.
Sốc phản vệ xảy ra trên phụ nữ mang thai gây nguy cơ tử vong cao, thiếu oxy cho cả mẹ và con.
Do đó, các bác sĩ khuyến cáo các thai phụ cần khám định kỳ tại các cơ sở y tế có chuyên khoa, sức khỏe của mẹ ảnh hưởng trực tiếp đến thai nhi.
Việc sinh đẻ, nuôi con bằng sữa mẹ và chăm sóc con sau này. Do vậy, khám định kỳ là điều thực sự cần thiết.